Chặn lượng đường huyết tăng đột ngột sau những bữa ăn. Hàm lượng chất xơ cao trong quất cũng giúp tăng cường sức khỏe đường ruột. Quất rất giàu chất xơ hòa tan. Chất xơ hòa tan được biết đến với vai trò ngăn chặn tiêu chảy.
Nó hấp thụ lượng nước dư thừa từ ruột và tạo thành một chất giống như gel.
Do đó, nếu bạn đang bị tiêu chảy liên tục, hãy bổ sung một nắm quất.
Ngoài ra, các nghiên cứu cho thấy rằng chất xơ đóng một vai trò trong việc hỗ trợ giảm cholesterol trong cơ thể.
Bằng cách đưa nó ra ngoài qua phân.
Hơn nữa, chúng được lên men trong ruột và hoạt động như thức ăn cho các vi khuẩn thân thiện trong đường ruột.
Giúp tăng cường sức khỏe đường ruột và khả năng miễn dịch.
Quất rất giàu chất béo lành mạnh, giúp hỗ trợ ngăn ngừa bệnh tim.
Chất xơ có trong quả quất có thể giúp hỗ trợ giảm mức cholesterol bằng cách cải thiện sự bài tiết của nó qua phân.
Do hàm lượng chất béo thấp, những người bị bệnh tim như mức cholesterol cao nên tiêu thụ nó.
Ngoài ra, hạt ăn được của những loại trái cây này chứa một lượng vi lượng axit béo omega 3.
Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng axit béo omega 3 có thể hỗ trợ làm giảm lượng cholesterol xấu.
Và cải thiện lượng cholesterol.

Bệnh tim xảy ra do tắc nghẽn động mạch do lượng cholesterol trong cơ thể cao.
Nó có thể dẫn đến đột quỵ, tăng huyết áp và suy tim.
Tuy nhiên, các nghiên cứu đã phát hiện ra rằng chất xơ, vitamin C và A trong quất.
Có thể làm giảm sự tích tụ chất béo trong động mạch.
Kết quả là nó hỗ trợ giảm nguy cơ tổng thể của bệnh tim.
Quất rất giàu vitamin A và C.
Đây là những loại vitamin nổi tiếng với khả năng chống oxy hóa.
Gốc tự do là những chất cặn bã được hình thành trong cơ thể do chức năng trao đổi chất hàng ngày.
Do tiếp xúc với chất độc từ môi trường.
Gốc tự do trong cơ thể quá nhiều có thể gây tổn thương cho các tế bào và các cơ quan.
Chúng có thể dẫn đến ung thư, bệnh Alzheimer, bệnh tim, đái tháo đường và nhiều bệnh khác.
Các chất chống oxy hóa có trong quả quất có thể làm giảm tình trạng oxy hóa.
Do các gốc tự do trong cơ thể gây ra.
Bạn có thể thải độc tố ra khỏi cơ thể bằng một ly quất.
Hệ thống miễn dịch bao gồm các tế bào khác nhau như đại thực bào, tế bào bạch huyết.
Tế bào tiêu diệt tự nhiên.
Chúng rất quan trọng để bảo vệ cơ thể khỏi một số bệnh do các vi khuẩn và virus gây ra.
Chúng hoạt động bằng cách tấn công và tiêu diệt các mầm bệnh xâm nhập vào cơ thể chúng ta.
Phản ứng này dẫn đến viêm.
Theo một nghiên cứu, trong quất có thể cải thiện khả năng miễn dịch.
Ngoài ra, chúng hoạt động bằng cách tăng cường các hoạt động của tế bào tiêu diệt tự nhiên.
Và giảm căng thẳng trao đổi chất trong cơ thể.
Khi có sự hiện diện của bất kỳ mầm bệnh có hại nào trong cơ thể.
Hệ thống miễn dịch của chúng ta sẽ phản ứng để tiêu diệt mầm bệnh này.
Phản ứng này được gọi là phản ứng viêm.
Nó chủ yếu xảy ra trong các bệnh như viêm khớp, viêm ruột, hen suyễn, đái tháo đường.
Tình trạng miễn dịch, các vấn đề về tim mạch, tình trạng thoái hóa thần kinh.
Nếu tình trạng viêm trở nên trầm trọng hơn.
Nó có thể dẫn đến chết tế bào và tổn thương các cơ quan.
Một nghiên cứu cho thấy rằng dầu chiết xuất từ vỏ quả quất có thể có đặc tính kháng khuẩn.
Do đó, nó có thể ngăn chặn sự phát triển của một số vi sinh vật có hại.
Như vi khuẩn và nấm phát triển trên thực phẩm.
Do tác dụng kháng khuẩn, nó có thể có lợi cho việc tăng thời hạn sử dụng của thực phẩm.
Bằng cách ngăn chặn sự phát triển của vi sinh vật.
Quất chứa một lượng hợp lý vitamin A dưới dạng beta carotene.
Nó là một trong 11 loại carotenoid có trong quả quất.
Đây là một trong những chất có thể giúp cải thiện sức khỏe của mắt.
Đôi mắt của chúng ta có chứa rhodopsin.
Nó là một hợp chất protein cho phép chúng ta nhìn thấy ở những nơi thiếu ánh sáng.
Tuy nhiên, việc sản xuất rhodopsin không đầy đủ có thể gây ra bệnh quáng gà.
Vitamin A là một thành phần thiết yếu để sản xuất rhodopsin.
Do đó, quất có chứa một lượng lớn vitamin A, đóng vai trò quan trọng đối với thị lực khỏe mạnh.
Một số nghiên cứu cho rằng thực phẩm giàu.

Có thể cải thiện rối loạn căng thẳng, tâm trạng tổng thể và điều chỉnh giấc ngủ.
Nó hoạt động bằng cách có tác dụng giống như thuốc chống trầm cảm.
Và giúp cải thiện sức khỏe tâm thần bằng cách giảm nguy cơ lo lắng, trầm cảm và căng thẳng.
Tuy nhiên, cơ chế chính xác mà nó tăng cường giấc ngủ vẫn chưa rõ ràng.
Cơ thể chúng ta cần canxi để hình thành và duy trì răng xương khỏe mạnh.
Vì vậy, việc tiêu thụ không đủ thực phẩm dầu canxi trong giai đoạn phát triển quan trọng của cuộc đời.
Có thể dẫn đến một số bệnh như thấp lùn, sâu răng, loãng xương.
Vitamin C cũng đóng một vai trò quan trọng trong việc hình thành xương.
Ngoài ra, vitamin C giúp hình thành collagen.
Do đó, bổ sung đủ lượng vitamin này có thể cải thiện sức khỏe của da và xương.
Quất chứa một lượng lớn canxi và vitamin C. Các nghiên cứu cho thấy rằng.
Vitamin D có thể là một trong những vai trò hữu ích trong việc ngăn ngừa về các bệnh xương như loãng xương.
Thực phẩm có tính acid có thể làm tăng nguy cơ mắc các bệnh về xương.
Bằng cách rút canxi từ xương.
Vì quất là loại quả có tính kiềm nên chúng hỗ trợ làm giảm nguy cơ phát triển bệnh loãng xương.
Một flavonoid khác trong quả quất được gọi là poncirin.
Có thể có vai trò đáng kể trong việc ngăn ngừa béo phì.
Một nghiên cứu cho thấy poncirin có thể làm giảm nguy cơ tăng cân.
Và bằng cách ngăn chặn sự hình thành của các tế bào mỡ trong cơ thể.
Ngoài ra, chúng là nguồn giàu chất xơ.
Do chúng di chuyển chậm trong đường tiêu hóa.
Chúng giữ cho bạn cảm giác no lâu hơn.
Chúng làm giảm cảm giác thèm ăn và xu hướng ăn vặt không lành mạnh.
Quất là loại carbon hydrate phức hợp vì chúng chứa một lượng hợp lý chất xơ.
Do đó, chúng mất nhiều thời gian hơn để đi qua ruột.
Vì các enzym tiêu hóa không thể phân hủy trong cơ thể.
Chất xơ đi qua đường tiêu hóa mà không bị tiêu hóa bởi các enzym được tạo ra trong dạ dày.
Do đó, khi ăn nhiều chất xơ, bạn sẽ cảm thấy no lâu hơn.
Chúng giúp hạn chế cảm giác thèm ăn, do đó ngăn ngừa tăng.